Chú xã Long Bình, huyện Phú Riềng đã bị lệnh án 18 năm tù giam về các tội cướp tài sản và giết người.
Theo cáo trạng, tại khu vực đường liên thôn 11, xã Long Bình, huyện Bù Gia Mập.
Trướng Quán Dậu đã dùng dao bấm khống chế chị Trần Thị Ngọc Oanh để cướp tiền.
Chị Oanh kêu cứu thì bị Dậu dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến chị Oanh tử vong rồi bỏ trốn.
Trên đường trốn chạy, Dậu kể lại sự việc cho Hoàng Văn Bắc, Hoàng Văn Lạng, Hoàng Hải Nam.
Nguyễn Trung Nghĩa và Chu Văn Nam cùng ngụ xã Long Bình biết mình vừa giết người.
Nhưng các bị cáo này không trình báo cơ quan chức năng. Sau đó Dậu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Xác định lúc phạm tội, bị cáo Dậu chưa đủ 18 tuổi, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trướng Quắn Dậu.
Tám năm tù về tội giết người và 3 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt 18 năm tù giam.
Hình phạt đối với vị thành niên. Các đối tượng còn lại 3 tháng tù giam về tội không tố giác tội phạm.
Riêng bị cáo Chu Văn Nam cũng bị tuyên 3 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã khởi tố vụ án hình sự.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thanh Nam, sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Mỹ Tho để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 30 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang nhận được tin báo.
Về một vụ án chết người xảy ra tại căn nhà số 44/3.
Đường Ký Con, phường 2, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Nạn nhân là chị Phan Thị Loan, sinh năm 1970, thường trú huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và truy tìm thủ phạm gây án.
Qua điều tra xác minh, thu thập chứng cứ tại hiện trường.
Cơ quan công an xác định đối tượng gây án là Nguyễn Thanh Nam, chồng chị Loan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thanh Nam đã thừa nhận toàn bộ hành vi đâm chị Loan.
Và cho biết nguyên nhân là do mâu thuẫn trong gia đình.
Tiếp theo là một số tin vắn đáng chú ý xảy ra tại hai tỉnh Bắc Ninh và Bình Định.
Tại nhà Đỗ Mạnh Hùng ở xã Phù Khê, thị xã Từ Sơn.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Hùng cùng Nguyễn Văn Bình, Đàm Văn Thủy và Nguyễn Tiên Lập.
Đều ở xã Phù Khê đang đánh bạc bằng hình thức chơi phỏm.
Tại chiếu bạc, lực lượng chức năng thu giữ hơn 30 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan.
Còn tại Bình Định.
Qua công tác nắm tình hình phát hiện một số đối tượng thông qua Nguyễn Hồ Huy Vũ.
Chủ quán cà phê Vũ Thịnh để bắt kèo cá độ bóng đá.
Công an huyện Tây Sơn đã lên kế hoạch đột kích quán cà phê này.
Và bắt quả tang Nguyễn Hồ Huy Vũ đang lên mạng internet ghi kèo cá độ.
Thu giữ một máy vi tính xách tay, một cuốn sổ ghi chép các trận bóng đá.
Với số tiền hàng chục triệu đồng mỗi trận và hơn 19 triệu đồng tiền mặt.
Anh Vũ này, tôi thấy tình trạng trộm cắp và móc túi thì.
Đang diễn ra ngày càng phức tạp mặc dù đã có sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Thế nhưng mà cái bọn tội phạm thì chúng ra tay rất là tinh vi và chuyên nghiệp.
Tôi đã có một thời gian được quan sát chúng trong lúc tác nghiệp.
Và tôi thấy là chúng thường đi từ 3 đến 5 người.
Đa số là những người phụ nữ và chúng ăn mặc rất là đẹp và thời trang.
Và trong đó thì tôi thấy rằng là chúng còn đeo khẩu trang.
Mặc rất là nhiều quần áo để có thể ngụy trang trong những lúc mà xử lý hành vi của mình.
Và tôi thấy rằng là khi mà chúng.
Thường thường theo dõi các đối tượng rất rất là kỹ.
Và khi nào mà có cơ hội để hoạt động thì chúng thường trà trộn vào chen lấn.
Có thể là tì tay lên đối tượng.
Đì tay lên nạn nhân để cho nạn nhân mất chủ quan.
Và để thực hiện hành vi móc túi của mình.
Chính vì vậy mà có rất nhiều người đã bắt được chúng.
Nhưng mà vì là không có cái nhân chứng để bắt được.
Nên là chúng hoàn toàn có thể tẩu thoát được rất là nhanh.
Tôi thấy chị quan sát rất là đúng đấy ạ.
Và thưa quý vị, trong thời gian gần đây tại khu vực thị.
Trấn Đầm Dơi, huyện Đầm Dơi của tỉnh Cà Mau.
Cũng đã xuất hiện cái tình trạng móc túi như vậy.
Và nạn nhân thì thường là những người dân ở các vùng nông thôn.
Đã ra chợ để mua vàng.
Thế nhưng chỉ trong nháy mắt thì bọn chúng đã ra tay.
Lấy hết số vàng mà họ đã tích góp từ nhiều năm nay.
Và thực hiện hành vi này giữa ban ngày và ngay chốn đông người.
Nhiều bị hại thì đã đến kêu cứu với các cơ quan chức năng.
Để mong được giải quyết.
Chị Nguyễn Thị Thúy Kiều, cư ngụ xã Tân Duyệt.
Huyện Đầm Rơi.
Cho biết, trong lúc đang chọn mua vàng ở tiệm vàng Dũng.
Ở thị trấn Đầm Dơi.
Chị đã bị hai người phụ nữ vờ chen lấn và ra tay móc túi.
Lấy đi một sợi dây chuyền, một chiếc nhẫn vàng 18K.
Và hai chiếc nhẫn vàng 24K.
Dù trước đó chị đã cẩn thận để chúng vào túi áo khoác có khóa lại.
Số vàng trên là tài sản của vợ chồng người thợ hồ.
Tích góp từ rất lâu.
Mới có bước vô tiệm vàng thì em mới hỏi là em lựa vàng thôi, em lựa như cái tấm lắc nhỏ để em mang thôi.
Vừa chị tiệm vàng đưa ra cho em coi thì có cái bà đó.
Bà đứng sát bên, rồi bà cũng coi coi như em vậy đó.
Rồi thì quay qua quay lại là bả móc, bả đem mất tiêu luôn rồi.
Cũng giống như trường hợp của chị Kiều.
Chị Lê Thu Hà, trú tại xã Tân Dân, huyện Đầm Rơi.
Sau khi mua vàng, chị Hà đã cẩn thận dùng kim gài lại túi áo.
Rồi vào chợ thị trấn.
Trong lúc đang lựa đồ, bằng thủ đoạn giả vờ chen lấn.
Người phụ nữ đứng cạnh móc túi lấy đi hơn hai cây vàng 24K.
Rồi chị lựa củ cải trắng thì lựa rồi bắt đầu nó cũng mua nữa.
Rồi cái bắt đầu nó chạy hù hù đi, nhỏ bán thì nó không có cần.
Nói trời, đàn bà gì mà chạy dữ trời vậy.
Đường lộ nhỏ mà chạy dữ vậy, hỏi chứ bả trả tiền con chưa?
Nó nói chưa, ý là trả rồi, mua rồi trả rồi.
Rồi tôi chụp cái túi thì nó móc hết trơn.
Rồi tôi mới bắt đầu tôi la tôi chạy.
Thì ban quản lý chợ đấy cũng đuổi theo.
Nhận được tin báo các vụ móc túi xảy ra.
Lực lượng công an huyện Đầm Rơi đã nhanh chóng lần theo dấu vết bọn móc túi qua lời mô tả của bị hại.
Chỉ trong thời gian ngắn, hai đối tượng Lê Thị Bích và Lê Văn Châu.
Cùng chú tại xã Ninh Quế A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng có liên quan trong nhóm móc túi đã bị bắt giữ tại thành phố Cà Mau.
Khai thác nhanh, lực lượng đã tiến hành bắt khẩn cấp Lê Thị Đào.
Cùng chú tại địa chỉ với hai đối tượng trên.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thị Đào, đối tượng cầm đầu nhóm móc túi đã thừa nhận toàn bộ hành vi.
Được biết, các đối tượng trong nhóm móc túi này đều có họ hàng với nhau.
Lê Thị Đào và Lê Thị Bích vốn là mẹ chồng và nàng dâu. Thì đối tượng là với là cách ăn mặc là rất là lịch sự. Đó. Đối tượng này đến các tiệm vàng là trên địa bàn thị trấn là trà trộn vào đó để là phát hiện những người đến là tiệm vàng để mua bán.
Sau đó là quan sát, là lợi dụng sơ hở.
Một đối tượng là vào trực tiếp để trao đổi với chủ tiệm vàng để là gây cái sự chú ý.
Sau đó để mà cho cái đối tượng còn lại để thực hiện cái hành vi móc túi.
Sau khi thực hiện hành vi móc túi thì đối tượng là nhanh chóng và lên xe là tẩu thoát.
Cùng với hai đối tượng ở phía ngoài là ngoài xe là chờ.
Qua các vụ việc trên, bà con ở các vùng nông thôn cần hết sức cảnh giác.
Khi đến trao đổi, mua bán vàng tại các điểm chợ trung tâm.
Đồng thời khi bị móc túi, cần truy hô cho người dân hỗ trợ.
Và báo ngay cho lực lượng chức năng để tiến hành truy bắt các đối tượng.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Tại Gia Lai, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng vừa tổ chức sơ kết 4 tháng.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh chống buôn lậu gỗ trên địa bàn biên giới.
Thuộc các tỉnh Tây Nguyên, Bình Phước, Nghệ An, Quảng Trị, Quảng Nam.
Đồng thời triển khai thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về đóng cửa rừng tự nhiên tại Tây Nguyên giai đoạn 2016-2020.
Thực hiện kế hoạch phối hợp từ đầu tháng 4 năm 2016 đến nay.
Lực lượng bộ đội biên phòng các tỉnh trên đã phối hợp với lực lượng công an.
Kiểm lâm, hải quan triển khai quyết liệt hiệu quả việc ngăn chặn hành vi.
Khai thác, cất giữ, mua bán, vận chuyển trái phép gỗ ở khu vực biên giới.
Đã phát hiện bắt và xử lý 112 vụ buôn lậu gỗ với 98 đối tượng.
Tạm giữ tăng vật gồm trên 2.000 mét khối gỗ, 19 ô tô.
Bảy xe máy, hai máy ủi v v với tổng trị giá khoảng 8 tỷ 200 triệu đồng.
Hội nghị cũng đã quán triệt triển khai thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
về việc đóng cửa rừng tự nhiên ở tây nguyên giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, lực lượng bộ đội biên phòng các tỉnh có rừng.
Trọng tâm là các tỉnh Tây Nguyên, miền Trung và Bình Phước sẽ chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với các lực lượng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát biên giới.
Vận động nhân dân tham gia quản lý, bảo vệ rừng.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 2, rông lốc sét đánh đã làm 6 người thương vong.
Nhiều cây cối bị ngã đổ và nhiều nhà cửa đã bị tốc mái.
Tại Lào Cai, trận lốc xoáy xảy ra tại xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng.
Lốc xoáy đã làm bật gốc một cây cổ thụ, đổ xuống làm sập một nhà dân.
Khiến cháu Trần Việt Anh tử vong tại chỗ.
Bà Vũ Thị Liên là bà nội của cháu Anh bị thương.
Tại thôn Ma Ngán, xã Lùng Khấu Nhin, huyện Mường Khương.
Đã có một người tử vong và hai người khác bị thương do sét đánh.
Còn tại Yên Bái, vào khoảng 16 h 15 phút chiều qua.
Một trận mưa lớn kèm theo rông lốc kéo dài khoảng 30 phút đã khiến nhiều cây xanh bị quật đổ.
Nhiều nhà dân ở thị xã Nghĩa Lộ, Yên Bái đã bị tốc mái.
Hiện chưa thống kê được thiệt hại.
Ngay sau khi trận rông lốc xảy ra, lãnh đạo các tỉnh Lào Cai, Yên Bái.
Đã chỉ đạo các lực lượng xuống giúp người dân khắc phục hậu quả do thiên tai.
Vâng thưa quý vị, thiệt hại do thiên tai.
Gây ra cho Việt Nam trong 4 tháng 2016 đã lớn hơn cả năm 2015 vừa qua.
Việt Nam đang bước vào mùa mưa lũ, bão lụt, ngập úng có thể xảy ra.
Đòi hỏi các địa phương phải nâng cao cảnh giác, không bị động trong việc phòng chống thiên tai.
Và đặc biệt là các hiện tượng thời tiết bất thường.
Vâng, và nhằm chủ động trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Kịp thời khắc phục các hậu quả trong mùa mưa bão nói chung.
Và ảnh hưởng của cơn bão số 2, cơn bão Nida nói riêng.
Đang có những diễn biến phức tạp và ảnh hưởng đến Việt Nam.
Thì các tỉnh duyên hải miền Trung, các tỉnh miền duyên hải.
Trong đó có tỉnh Hải Dương thì công an tỉnh đã có các biện pháp.
Và phương án chủ động đối phó với các tình huống trong mùa mưa bão.
Các đơn vị công an tỉnh, trong đó có phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Là đơn vị chủ công trong việc ứng phó với các tình huống trước, trong và sau bão.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đã triển.
Khai toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện công điện của Ủy ban phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Thì tổ cứu nạn cứu hộ của phòng cảnh sát phòng cháy cháy.
Đã chủ động và thường trực sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo về mặt quân số, về phương tiện.
Chúng tôi trong thời gian này chúng tôi đã tích cực cho anh em tập luyện.
Để ứng phó với những tình huống mà nó có thể xảy ra trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Và chuẩn bị các trang thiết bị, công cụ hỗ trợ.
Dự báo trong ngày 3 tháng 8 và những ngày tới.
Bão số 2 có khả năng ảnh hưởng tới tỉnh thành phía Bắc.
Trong đó nhiều khả năng sẽ ảnh hưởng đến tỉnh Hải Dương.
Gây mưa lớn và có thể gây lũ quét tại các khu vực rừng núi như Chí Linh, Kinh Môn.
Tại Kinh Môn cũng đã lên phương án chủ động.
Và cùng phối hợp với quân đội, dân quân tự vệ ở địa phương.
Dự báo tình hình tới đây.
Trong năm 2016 sẽ còn nhiều cơn bão nữa sẽ đổ bộ vào.
Trước mắt là cơn bão số 2 đang chuẩn bị đổ bộ vào địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an huyện Kinh Môn tiếp tục quán triệt.
Thực hiện kế hoạch và phối hợp Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Đặc biệt là phòng cảnh sát chữa cháy công an tỉnh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an tỉnh.
Để chuẩn bị tốt nhất những cái để phòng chống cứu hộ cứu nạn.
Giúp bà con nhân dân tiếp cận với những điều kiện chăm sóc sức khỏe tốt nhất.
Sớm nhất để hạn chế cái mức tối đa cái thiệt hại của bão lũ gây ra trên địa bàn.
Ngoài ra, các đơn vị công an trong tỉnh cũng lên các phương án cụ thể.
Không để xảy ra các tình huống đột xuất, bất ngờ.
Thưa quý vị, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế có văn bản đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng trên địa bàn tổ chức triển khai một số biện pháp.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống dịch bệnh.
Góp phần đảm bảo sức khỏe cộng đồng trong mùa.
Mưa bão năm nay.
Cụ thể, trước khi có bão lũ, đẩy mạnh công tác tuyên truyền hướng dẫn người tiêu dùng.
Đặc biệt là các vùng có nguy cơ chịu ảnh hưởng của bão lũ cao.
Trong việc lựa chọn, chế biến, bảo quản và sử dụng thực phẩm an toàn.
Trong khi bão lũ xảy ra, các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Người tiêu dùng thực phẩm tuyệt đối không sử dụng gia súc, gia cầm, thủy sản chết bệnh.
Chết không rõ nguồn nhân để làm thức ăn hoặc chế biến thực phẩm.
Sau khi bão lũ rút, các địa phương chủ động hướng dẫn nhân dân vệ sinh môi trường.
Tu sửa, tổng vệ sinh nguồn nước dùng cho ăn uống và các công trình công cộng.
Đồng thời tiếp tục tăng cường thanh tra kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Để đảm bảo không xảy ra tình trạng thực phẩm mất an toàn lưu thông trên thị trường.
Thưa quý vị, mấy ngày gần đây có thông tin xuất hiện loại xoài giả có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Hạt bằng ni lông gây xôn xao.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng ngành nông nghiệp Việt Nam đã khẳng định.
Chi phí làm ra một quả xoài giả còn đắt hơn nhiều so với xoài thật.
Vì vậy đây chỉ là tin đồn thất thiệt.
Theo đó, ông Ma Quang Trung, Cục trưởng Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Giống xoài trong clip vừa lan truyền trên mạng là giống xoài có nguồn gốc từ Đài Loan.
Đang được trồng thử nghiệm tại một số tỉnh ở miền Nam.
Bên cạnh đó, ông Trung cho rằng trên thị trường có rất nhiều loại xoài giá rẻ.
Nhiều thời điểm khó bán vì nguồn cung lớn.
Do vậy không có lý do gì để đưa xoài giả vào thị trường.
Lan truyền thông tin không chính xác này sẽ gây nghi ngờ cho người tiêu dùng.
Khiến người tiêu dùng tẩy chay, khiến các nhà vườn không bán được.
Ảnh hưởng trực tiếp tới người trồng xoài.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh sốt xuất huyết tại Tây Nguyên.
Và ngày hôm qua, Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các cơ sở y tế trong và ngoài công lập trực thuộc ngành.
Tăng cường công tác phòng chống và điều trị sốt xuất huyết.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội, trong 7 tháng đầu năm nay.
Số mắc sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn thành phố là 494 trường hợp.
Giảm 12% so với cùng kỳ năm 2015 là 560 trường hợp.
Số mắc tản phát, chưa ghi nhận có ổ dịch lớn và trường hợp tử vong.
Trước diễn biến dịch sốt xuất huyết tại Tây Nguyên, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị.
Tiếp tục tổ chức phổ biến, tập huấn về cách chẩn đoán và điều trị bệnh sốt xuất huyết.
Theo quy định của Bộ Y tế, đáp ứng đầy đủ các phương tiện, trang thiết bị, thuốc, dịch truyền.
Máu và các chế phẩm của máu để cấp cứu và điều trị cho người bệnh.
Đồng thời duy trì hiệu quả đường dây nóng để tư vấn, trao đổi thông tin về chuyên môn.
Cũng như yêu cầu hỗ trợ khi cần thiết.
Mặt khác, tăng cường khám sàng lọc để phát hiện sớm các ca mắc bệnh.
Thông báo cho trung tâm y tế dự phòng, trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Để xử lý ổ dịch tại cộng đồng và báo cáo dịch theo đúng quy định.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra cuộc gặp gỡ.
Giữa lãnh đạo Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an và đại diện công ty Medigas.
Là công ty chuyên về tư vấn đào tạo cán bộ y tế của Cộng hòa Pháp.
Nhằm hướng tới sự hợp tác, đào tạo, nâng cao trình độ chuyên môn.
Cho đội ngũ bác sĩ của các bệnh viện trong ngành công an.
Tại buổi gặp, lãnh đạo các bệnh viện đã nêu những yêu cầu cần thiết.
Về việc nâng cao chuyên môn cho đội ngũ bác sĩ để đáp ứng nhu cầu chữa bệnh cho bệnh nhân.
Hai bên thống nhất sẽ cùng xây dựng kế hoạch cụ thể cũng như chuẩn bị mọi điều kiện.
Để triển khai công tác đào tạo, nâng cao chuyên môn trong từng lĩnh vực chữa bệnh.
Trong thời gian sớm nhất.
Cũng trong buổi sáng, đại diện công ty Medigas đã cùng một số đại diện.
Lãnh đạo các ngành liên quan đã đến tham quan thiết bị máy móc.
phục vụ việc khám chữa bệnh tại bệnh viện mười chín tháng tám
Báo Công an Nhân dân phối hợp với Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa tiến hành khởi công xây dựng nhà đồng đội cho đồng chí Đại úy Thạch Minh Toàn.
Phó đội trưởng đội an ninh công an huyện Châu Thành.
Có hoàn cảnh khó khăn về kinh tế và nhà ở.
Căn nhà dự kiến xây dựng có diện tích khoảng 70 m hai.
Được xây tường, mái lập tôn, lát nền gạch men.
Tại lễ khởi công, báo Công an Nhân dân đã trao tặng số tiền 50 triệu đồng.
Cho đồng chí Thạch Minh Toàn.
Bên cạnh đó, công an huyện Châu Thành cũng vận động cán bộ chiến sĩ.
Hỗ trợ thêm cho đồng chí Toàn để hoàn thành căn nhà.
Thưa quý vị, cấp bò giống miễn phí cho đồng bào dân tộc để chăn nuôi.
Đó là cách làm hiệu quả mà dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên.
Tỉnh Quảng Nam đã triển khai trên địa bàn huyện Nam Giang trong thời gian vừa qua.
Và để từ đó nhiều hộ nghèo là đồng bào dân tộc thiểu số của huyện.
Từng bước thoát nghèo, cải thiện kinh tế gia đình.
Sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về dự án này.
Gia đình anh A S thuộc diện hộ cận nghèo tại thôn Pà Păng, xã Cà Di.
Quanh năm bám cái nương, cái rẫy để mưu sinh.
Từ khi có dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên.
Gia đình anh AS được dự án cấp một con bò giống trị giá 15 triệu đồng về nuôi.
Đến nay, bò giống đã sinh sản một bê con.
Niềm vui của gia đình anh lại được nhân lên.
Với cặp bò hiện có, anh AS coi đây là tài sản lớn nhất của gia đình.
Cả nhà cùng chăm sóc kỹ lưỡng để bò giống tiếp tục sinh thêm nhiều bê con.
Năm 2015 vừa qua, Ban Quản lý Dự án Giảm nghèo khu vực Tây Nguyên, huyện Nam Giang.
Đã hỗ trợ 55 con bò sinh sản cho 50.
Nhằm hộ nghèo thuộc các xã Cà Di, Tà Bhing, Trà Van, Đắc Prê và Đắc Pring.
Đây là tiểu dự án hỗ trợ phát triển sinh kế bền vững cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Được Ban Quản lý Dự án giảm nghèo khu vực Tây Nguyên huyện Nam Giang triển khai.
Trong năm 2015 đến nay.
Là bà con có ý thức được bò là không thả rông nữa, nhốt vào chuồng trại.
Và có người dắt đi ăn và.
Cái quan trọng nhất là người dân có ý thức được là đã trồng cỏ và nuôi bò tại chỗ.
Để bò giống cấp cho hộ nghèo phát huy được hiệu quả.
Cán bộ dự án các xã thường xuyên đến những hộ được cấp bò giống.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Khoảng 10 giờ sáng ngày hôm qua, tại đường Nguyễn Văn Linh, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Một xe container bất ngờ bị mất lái đã đâm vào nhiều xe đang dừng đèn đỏ.
Gây tai nạn liên hoàn.
Theo thông tin ban đầu, xe container kéo theo rơ móc.
Khi đến đoạn giao với đường rẽ vào cầu Tân Thuận, quận 7, tp Hcm.
Thì mất lái lao vào hai xe taxi đang chờ đèn đỏ.
Trong đó một chiếc bị húc qua trái, ghim chặt vào xe container chạy phía trước.
Chiếc taxi còn lại bị tông thẳng đâm vào đuôi xe khách.
Xe container gây tai nạn tiếp tục lao đến húc văng dải phân cách.
Với làn xe máy khiến hàng chục người hoảng loạn.
Năm xe trong vụ tai nạn bị hư hỏng nặng.
Các phương tiện nằm chắn hết làn xe ô tô, gây ùn tắc kéo dài trong nhiều giờ đồng hồ.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, ô tô khách 47 chỗ lưu thông trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Hướng từ Hà Nội đến đoạn Bệnh viện Nội tiết Trung ương thì đột nhiên bốc cháy dữ dội.
Tại thời điểm cháy, trên xe có 23 người, bao gồm cả lái xe và phụ xe.
Rất may khi phát hiện đám cháy.
Tất cả mọi người trong xe đều chạy thoát ra ngoài.
Đến khoảng 15 giờ, đám cháy đã được dập tắt.
Tại hiện trường, xe khách bị cháy trụi, trơ khung, toàn bộ hành lý và hàng hóa bên trong đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Thông tin ban đầu cho biết không có thương vong về người.
Vụ việc xảy ra bất ngờ khiến nhiều người tham gia giao thông lo lắng.
Hiện đội lực lượng chức năng đang tập trung làm rõ vụ việc nói trên.
Cũng trong ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe gắn máy.
Đã xảy ra tại chân cầu Hoàng Diệu.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, làm cho một người bị thương nặng.
Anh Phạm Quốc Cường, cư trú xã Vĩnh An, Châu Thành, tỉnh An Giang, điều khiển xe gắn máy.
Chở theo chị Nguyễn Thị Ngọc Điệp lưu thông hướng từ Long Xuyên đến thành phố Cần Thơ.
Khi đến khu vực chân cầu Hoàng Diệu, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Thì xảy ra va chạm với xe tải do anh Nguyễn Văn Diêu điều khiển chạy cùng chiều.
Cú va chạm đã làm chị Điệp bị thương nặng và được người dân đưa đến bệnh viện.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Long Xuyên.
Đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, vào lúc 2 giờ sáng ngày 25 tháng 7 đã xảy ra một vụ tai nạn trên cầu Thanh Trì về Pháp Vân.
Thuộc địa bàn quận Hoàng Mai, Hà Nội khiến một người tử vong tại chỗ.
Một chiếc xe ô tô khi đang đi ở đường trên cao vành đai ba.
Đoạn ngã ba Pháp Vân đã đâm rụng lan can cầu cạn và lao xuống đất.
Sự việc này một lần nữa cảnh báo về mất an toàn.
Giao thông trên tuyến đường trên cao.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về những gì xung quanh vụ tai nạn này. Sau khi vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày 25 tháng 7.
Đơn vị chủ đầu tư đã đặt những rào chắn bê tông như thế này. Tuy nhiên thì vẫn có nhiều ý kiến xung quanh việc thiết kế cây cầu, đặc biệt là liên quan đến vấn đề là thiết kế từ làn dừng đỗ khẩn cấp sang đến làn xe chạy. Đáng lẽ ra cái bản thân lúc đầu tiên thiết kế là nó phải có cái ví dụ.
Cái độ nó vát thế này để cho cái quan sát của người dân, người ta nhìn thấy và người ta tránh.
Nếu mà như ngày xưa mà vuông góc thế thì thực sự nói rất là nguy hiểm.
Bởi lái xe là họ kiểu như là đãng trí đấy.
Từ cái lúc họ đang từ đường rộng bắt đầu nó thu hẹp vào đường hẹp.
Cái là nó gây ra cái rất là bức xúc mà nó không an toàn cho người dân.
Cái bờ be này nó là đường chéo thì không bao giờ nó đâm thẳng được như vậy.
Thì nó không sẽ có cái chuyện xảy ra như vụ tai nạn này.
Thì nó không ảnh hưởng gì đến nặng nề hơn như vậy.
Mình có thể chỉ va quệt khi mà đường mất ngủ thì lái ra.
Thì vẫn khi hai xe nó xô vào nhau thì nó không thể rơi từ trên xuống thì giảm được nhiều cái.
Hiện trường vụ tai nạn trên cầu Thanh Trì.
Rào chắn bê tông, lan can mới đã được xây dựng cảnh báo.
Theo các công nhân đang khắc phục sự cố tai nạn làm hư hỏng lan can.
Thiết kế làn dừng khẩn cấp có vạch giảm tốc, có cảnh báo từ xa.
Nhưng người điều khiển phương tiện không làm chủ tốc độ nên đã đâm thẳng vào đây.
Không phải là do thiết kế anh ạ. Đây nó chỉ là do lái xe.
Người ta đi không quen đường và đi không đúng thì là người ta bị. Còn bọn em thiết kế.
Ví dụ trong ban thiết kế thì nó đã có sẵn rồi.
Quay trở lại vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vào rạng sáng ngày 25 tháng 7.
Theo đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai, đơn vị thụ lý điều tra vụ tai nạn này.
Thì lái xe đã tử vong ngay khi tai nạn xảy ra, xe ô tô bị biến dạng.
Tuy nhiên, thông tin ban đầu cho thấy hoàn toàn không có dấu vết phanh trên mặt đường trên cao.
Với sức va đập sập lan can này thì tốc độ có thể trên 140 km một giờ.
Ba giả thiết được đặt ra là quá tốc độ, sử dụng chất kích thích và buồn ngủ.
Thì phía công an cho rằng giả thiết buồn ngủ và chạy tốc độ cao là có căn cứ.
Theo tôi thì khả năng thì phần lớn là do buồn ngủ, do buồn ngủ và chạy tốc độ quá cao.
Nên vì thế là đến cái đoạn khúc đấy thì nó lại đột ngột.
Tại vì cả một đoạn đường rất to, để lúc cái chỗ ấy thì nó có một đoạn tầm 2 mét để thu đường vào.
Vì thế nạn nhân không để ý nên vì thế mà mới dẫn ra hậu quả vụ tai nạn trên.
Trong khi các cơ quan chức năng liên tục xử.
Lý những vi phạm thì hiện trên tuyến đường vành đai 3 lại xuất hiện những hành động nguy hiểm.
Xe máy, xe thương binh vô tư đi vào đường cấm.
Đây chính là một trong những hành vi tiềm ẩn tai nạn giao thông rất cao.
Công an Yên Bái vừa tổ chức tập huấn cấp biển hiệu, giấy chứng nhận cảnh sát tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Cho 76 học viên là công an các tỉnh Yên Bái, Lào Cai và Tuyên Quang.
Trong thời gian 4 ngày, các học viên sẽ được truyền đạt một số nội dung.
Liên quan đến lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Như quy trình tuần tra, kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính của cảnh sát giao thông đường bộ.
Phân công trách nhiệm và quan hệ phối hợp trong công tác điều tra giải quyết tai nạn giao thông của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Những quy định của pháp luật về thiết bị phát tín hiệu đèn, phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Công tác dẫn đoàn và chỉ huy điều khiển giao thông liên quan đến công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đợt tập huấn này nhằm quán triệt cho cán bộ chiến sĩ mới được phân công làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính về.